Khoảng 20 giờ 30 phút tối ngày hôm qua, tại một căn hộ thuộc tầng 6, tòa nhà CT8 thuộc thôn Đình Thôn, phường Mỹ Đình 1, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã xảy ra hỏa hoạn.
Đám cháy được phát hiện phát ra từ khu vực lô ra của căn hộ kể trên.
Tại hiện trường, các lực lượng chữa cháy đã phối hợp với ban quản lý tòa nhà dập tắt đám cháy kịp thời, không để cháy lan.
Đến 20 h 56 phút, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Quá trình chữa cháy có một nhân viên ban quản lý tòa nhà bị ngạt khói đã được đưa đi cấp cứu.
Về tài sản, một số vật dụng của gia đình bị cháy, diện tích cháy vào khoảng 2,5 m hai.
Theo các nhân chứng, có thể nguyên nhân gây cháy xuất phát từ quá trình đun nấu, sau đó gây cháy lan sang vật dụng khác.
Trần Hoàng Thể vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Lực lượng trinh sát phòng chống ma túy công an huyện Trảng Bom đã bắt quả tang khi đối tượng đang tàng trữ trái phép 12 gói ma túy có trọng lượng hơn 85 gram.
Trần Hoàng Thể là đối tượng đã có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, bị Tòa án Nhân dân huyện Trảng Bom xử phạt 15 tháng tù giam.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào ngày 30 tháng 9 tại xã Phú Lợi, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Khiến 5 người tử vong, Cục Đường bộ Việt Nam đã yêu cầu Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh kiểm tra toàn bộ hoạt động kinh doanh vận tải bằng ô tô đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi.
Cụ thể, tập trung kiểm tra quy trình bảo đảm an toàn giao thông trong hoạt động kinh doanh vận tải bằng ô tô của đơn vị và xử lý vi phạm theo quy định.
Báo cáo kết quả kiểm tra xử lý về Cục Đường bộ Việt Nam trước ngày 15 tháng 10 năm 2023.
Liên quan đến vụ tai nạn giữa xe khách Thành Bưởi và xe khách 16 chỗ.
Qua kiểm tra thiết bị giám sát hành trình, xe khách Thành Bưởi khi va chạm đang chạy quá tốc độ, không giữ khoảng cách an toàn.
Đâm vào đuôi xe tải lấn sang làn bên cạnh, dẫn đến va chạm với xe chạy chiều ngược lại.
Xe khách 16 chỗ chạy qua tốc độ cho phép liên tục trước thời điểm xảy ra tai nạn.
Khoảng 20 h 30 phút tối ngày hôm qua, tại một căn hộ thuộc tầng 6, tòa nhà CT8 thuộc thôn Đình Thôn.
Phường Mỹ Đình 1, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã xảy ra hỏa hoạn.
Đám cháy được phát hiện phát ra từ khu vực lô ra của căn hộ kể trên.
Tại hiện trường, các lực lượng chữa cháy đã phối hợp với ban quản lý tòa nhà dập tắt đám cháy kịp thời, không để cháy lan.
Đến 20 h 56 phút, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Quá trình chữa cháy có một nhân viên ban quản lý tòa nhà bị ngạt khói đã được đưa đi cấp cứu.
Về tài sản, một số vật dụng của gia đình bị cháy, diện tích cháy vào khoảng 2,5 m hai.
Theo các nhân chứng, có thể nguyên nhân gây cháy xuất phát từ quá trình đun nấu, sau đó gây cháy lan sang vật dụng khác.
Vào tối ngày hôm qua, các cơ quan chức năng tỉnh Bình Thuận đã phong tỏa một phần tuyến đường Lạc Long Quân.
Thuộc xã Tiến Thành, thành phố Phan Thiết do cát đỏ tràn xuống gây ngập đường, sụp mố cầu tại khu vực này.
Trước đó vào chiều cùng ngày, trên địa bàn thành phố Phan Thiết có mưa rất lớn. Tại khu vực đường Lạc Long Quân.
Thuộc xã Tiến Thành, mưa lớn đã làm nước từ chân đồi cao mang theo lượng lớn cát đỏ tràn xuống nhà dân.
Và đường Lạc Long Quân ở các thôn Tiến Phú, Tiến Hải thuộc xã Tiến Thành.
Lượng cát đỏ quá lớn đã khiến giao thông ùn ứ, các xe không thể di chuyển.
Một cây cầu tại thôn Tiến Hải bị sụp mố, lực lượng chức năng đang tìm giải pháp khắc phục.
Thực hiện nhiều vụ cướp giật tài sản, hai đối tượng Đinh Văn Tiến và Đinh Ngọc Hoàng.
Vừa bị công an huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ bắt giữ.
Hai đối tượng trên là thủ phạm gây ra vụ cướp giật điện thoại iPhone 11 Pro Max của một cháu bé vào tối ngày 24 tháng 9 vừa qua.
Ngoài vụ cướp giật trên, Đinh Văn Tiến và Đinh Ngọc Hoàng còn thực hiện một số vụ cướp giật tài sản khác.
Trên địa bàn huyện Thanh Sơn và huyện Thanh Thủy.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của hai đối tượng.
Công an thu giữ một xe mô tô, ba chiếc điện thoại di động, trong đó có một chiếc iPhone 11 Pro Max.
Công an phường 5 thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long cho biết, lực lượng công an vừa bắt giữ đối tượng Mai Hoa Cảnh.
Sinh năm 1989, chú xã Mỹ Tân, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang, theo quyết định truy nã.
Cảnh là đối tượng có hai quyết định truy nã cùng với hành vi trộm cắp tài sản.
cảnh là đối tượng có hai quyết định truy nã cùng với hành vi trộm cắp tài sản
vào khoảng ba giờ sáng ngày ba
Lực lượng công an phường 5 thành phố Vĩnh Long phát hiện đối tượng Mai Hoa Cảnh đang có mặt tại khu vực phường 5.
Nên tiến hành bắt giữ.
Được biết, Mai Hoa Cảnh đã bị cơ quan công an ra hai quyết định truy nã.
Cụ thể, ngày 17 tháng 11 năm 2014 của cơ quan cảnh sát điều tra Công an huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Và ngày 25 tháng 11 năm 2014 của cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Cùng với hành vi trộm cắp tài sản.
Sau khi thực hiện liên tiếp hành vi trộm cắp tài sản và bị cơ quan công an ra quyết định truy nã.
Thì đối tượng Cảnh đã bỏ trốn khỏi địa phương cho đến nay.
Hiện đối tượng đã được bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang xử lý theo quy định.
Một tụ điểm đá gà ăn tiền liên quan đến 15 đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu triệt xóa thành công.
Thu giữ hơn 11 triệu đồng.
Vào khoảng 11 giờ ngày 30 tháng 9, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp Công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Bố trí lực lượng bắt quả tăng.
Đối tượng đang tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền.
Tại một khu đất trống trên địa bàn ấp Cù Lao, xã Hưng Hội, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hai con gà đá, hai cặp cựa bằng kim loại, số tiền hơn 11 triệu đồng.
Hai chiếc điện thoại di động cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Chiều tối qua, thông tin từ đồn biên phòng Vinh Hiền, Bộ đội Biên phòng Thừa.
Thiên Huế cho biết, trên địa bàn xã Giang Hải, huyện Phú Lộc.
Vừa có hai em học sinh lớp 9 bị đuối nước, mất tích khi đi tắm biển.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 15 h 50 phút cùng ngày, có nhóm 8 em học sinh lớp 9.
Đang theo học tại trường Lâm Mộng Quang, xã Vinh Mỹ, huyện Phú Lộc.
Rủ nhau đi tắm tại bãi biển thuộc thôn 3, xã Giang Hải, huyện Phú Lộc.
Do sóng lớn đã làm hai em học sinh bị đuối nước và mất tích.
Nhận được tin báo, đồn biên phòng Vinh Hiển đã huy động 10 cán bộ chiến sĩ.
Và một phương tiện phối hợp với chính quyền địa phương và người dân tổ chức tìm kiếm.
Đến 17 h 45 phút cùng ngày, lực lượng chức năng đã tìm thấy một học sinh là em Nguyễn Văn Hiền.
Sinh năm 2009 nhưng đã tử vong. Lực lượng chức năng đang nỗ lực tìm kiếm nạn nhân còn lại.
Thưa quý vị và các bạn, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa cứu kịp thời 6 người mắc kẹt trong đám cháy.
Từ căn nhà 2 tầng ra bên ngoài, xảy ra vào rạng sáng ngày 30 tháng 9 vừa qua.
Vụ cháy đã thiêu dụi hoàn toàn tài sản của người dân.
Có thể thấy cháy nổ xảy ra bất cứ lúc nào nếu chúng ta chủ quan lơ là các quy định.
Đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy. Do đó, công tác tuyên truyền quy định liên quan đến an toàn cháy nổ.
Thực tập phương án chữa cháy tại khu dân cư, căn hộ và nhiều loại hình khác.
Đang được công an các đơn vị địa phương tại Đà Nẵng triển khai thường xuyên, quyết liệt.
Đây là buổi thực tập sử dụng bình chữa cháy tại chỗ cho lực lượng nòng cốt.
Tại cơ sở được công an quận Thanh Khê triển khai trên địa bàn các phường.
Từng thao tác được hướng dẫn cụ thể chi tiết cũng như kỹ năng xử lý để dập tắt đám cháy.
Một cách hiệu quả, an toàn và nhanh nhất.
Nắm vững kiến thức, kỹ năng phòng cháy chữa cháy, lực lượng an ninh cơ sở sẽ phát huy hiệu quả.
Trong công tác chỉ huy, tuyên truyền cho người dân tại khu dân cư khi có sự cố xảy ra.
Đây là vấn đề cơ bản mà người dân ai cũng cần phải được biết.
Qua quá trình huấn luyện lần này.
Chúng tôi là những người lực lượng bảo vệ dân phố, dân phòng.
Là nâng cao được nhận thức về cháy nổ.
Sau đó về tại địa phương nếu có cháy nổ xảy ra.
Chúng tôi là những người nòng cốt là xung phong đi đầu để chữa cháy tại chỗ.
Hiện nay tại đường quận Thanh Khê thì có 589 đội dân phòng với 2.945 đội viên.
Chúng tôi xác định đây là một lực lượng phòng cháy cháy rất là quan trọng.
Được quy định trong luật phòng cháy cháy.
Và đồng thời chúng tôi đã tổ chức huấn luyện.
trong lực lượng phòng cháy trái
Tuyên truyền cho lực lượng này để có kỹ năng về công tác chữa cháy.
Để lực lượng này tham gia chữa cháy ở khu dân cư.
Ở địa bàn khi mà lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp chưa đến.
Từ tuyên truyền hướng dẫn đến tổ chức diễn tập phương án chữa cháy thực tế tại cơ sở.
Trong đợt cao điểm này, từng căn hộ nhà ở kết hợp cho thuê trọ.
Cũng được hướng dẫn kỹ năng chữa cháy, thoát hiểm thoát nạn nếu không may có sự cố xảy ra.
Đội chữa cháy tại cơ sở, người thuê trọ cùng tham gia diễn tập.
Được hướng dẫn thường xuyên, đội chữa cháy cơ sở cũng trau dồi thêm kỹ năng.
Khắc phục được thiếu sót tồn tại khi triển khai, đặc biệt là tâm lý khi xử lý tình huống.
Qua buổi diễn tập hôm nay tại cơ sở, em đã rút ra được kinh nghiệm.
Kỹ năng thoát nạn ở trên tầng thượng và những kỹ năng chữa cháy tại chỗ.
Việc sử dụng bình chữa cháy và các trang thiết bị chữa cháy.
Nhìn chung thì đánh giá lực lượng phòng cháy chữa cháy đã thực hiện tốt cái nội dung của kế hoạch qua buổi tập.
Có nghĩa là lực lượng phòng cháy cơ sở khi có phát hiện sự cố cháy nổ xảy ra.
Đã tiến hành báo động, cắt điện cũng như sử dụng các phương tiện chữa cháy tại cơ sở.
Để dập tắt đám cháy cũng như hỗ trợ người dân di chuyển tài sản.
Cùng hướng dẫn cho người dân thoát nạn một cách nhanh nhất.
Để không có ảnh hưởng đến tài sản và tính mạng của người dân.
Hậu quả sau mỗi vụ cháy là vô cùng lớn.
Đó không chỉ là tài sản mà còn là tính mạng của rất nhiều người.
Chỉ khi nhận thức của người dân về quy định phòng cháy chữa cháy được nâng cao.
Thì nguy cơ cháy mới được kiềm chế.
Bên cạnh tăng cường công tác tuyên truyền hướng dẫn, bắt đầu từ ngày 2 tháng 10.
Công an thành phố Đà Nẵng sẽ ra quân kiểm tra toàn diện tại các chung cư, căn hộ mini.
Nhà ở kết hợp cho thuê trọ trên địa bàn.